Dịch bệnh bạch hầu tại Đắk Lắk vẫn đang diễn biến phức tạp khi số ca mắc tiếp tục gia tăng.
Hiện toàn tỉnh đã ghi nhận 34 ca nhiễm bệnh bạch hầu.
Khoa Nhi tổng hợp Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên hiện đang tiếp nhận và điều trị hàng chục bệnh nhân mắc bệnh bạch hầu từ khoảng 6 đến 30 tuổi.
Trong đó có nhiều ca bệnh bạch hầu ác tính, viêm cơ tim, có nền bệnh lý nặng.